Những câu thơ này khiến cho mỗi bậc làm cha làm mẹ thấy rằng mình thật vĩ đại.
Thế nhưng nhìn lại vụ án của bé Nguyễn Thái Vân An, không hiểu sao câu thơ này lại chua chát đến như vậy.
Mới đây, sau khi hay tin tro cốt của bé Vân An đã về đến Bà Rịa Vũng Tàu, quê của mẹ đẻ.
Thì khoảnh khắc được gọi đến để nhận diện bé Vân An trước khi đội ngũ pháp y thực hiện khám nghiệm.
Có lẽ cả đời này, chị Hát, mẹ đẻ của Vân An.
Cũng không thể nào quên.
Đã hơn 2 tuần trôi qua kể từ cái ngày bé Vân An 8 tuổi qua đời.
Gia đình đã làm lễ cúng thất thứ hai cho bé và đưa tro cốt của Vân An về Vũng Tàu.
Gia đình em, đặc biệt là mẹ, vẫn chưa thể gượng dậy sau mất mát quá lớn.
Nhớ lại khoảnh khắc cùng em gái đến nhà tang lễ Bình Hưng Hòa để nhìn mặt cháu gái.
Trước khi đội ngũ pháp y thực hành khám nghiệm.
Anh Vinh đã không kìm nổi nước mắt. Khi nhận diện đúng là.
hãy đăng ký kênh để nhận thêm nhiều video mới nhé
hãy đăng ký kênh để nhận thêm nhiều video mới nhé
Tôi ôm cháu mà khóc, không nói với nhau lời nào. Lúc này chúng tôi cũng chỉ được biết thương tích của cháu qua biên bản pháp y.
Chứ không được nhìn tận mắt.
10 giờ liệm nhập quan cúng cho cháu thì 9 giờ hơn.
Ông nội và bác, chị gái anh rể của Thái mới đến.
Một lúc sau thì bà nội cháu mới đến.
Em hát tôi quỳ, nằm khóc lê lết ở quan tài của cháu bé.
Bà nội ngồi nói chuyện với em Hát mấy lời động viên, chia buồn Hát.
Còn nói việc gì qua rồi thì để qua, không muốn nói gì.
Không muốn ai bị ảnh hưởng gì về chuyện này.
Anh Vinh nhớ lại.
Nhìn ảnh chỉ thấy Vân An cười, không tin Thái đánh con.
Anh Vinh nói thêm, khi bé Vân An mất.
Chị gái của Thái có gọi điện qua lại với anh để bàn chuyện hậu sự.
Người chị này cũng là người gợi ý cho gia đình nên hỏa thiêu em bé.
Vì nơi mai táng xa thành phố 30-40 km, không tiện qua lại.
Chôn bé ở xa thì lạnh lẽo.
Trong lúc bối rối.
Gia đình cũng đồng ý.
Ngay thời điểm 2 ngày nhận tin bé Vân An mất.
Anh Vinh và gia đình vẫn nghĩ là dì ghẻ Quỳnh Trang.
Nhỡ tay đánh vào chỗ Phạm dẫn đến tử vong.
Nhưng đến ngày 25 tháng 12, khi nhận tro cốt bé về.
Một số người dân ở chung cư bé Vân An sống cùng bố.
Mới gọi điện cung cấp thông tin cho anh.
Đêm 26 tháng 12, gia đình mới làm đơn để tố cáo Thái.
Với cơ quan điều tra truy cứu trách nhiệm của Thái.
Khi nhìn thấy hình ảnh thi thể của cháu.
Được báo chí công.
Bố nhớ lại những chi tiết.
Trong biên bản pháp y đã được xem.
Tôi mới biết là cháu mình đã bị đánh dã man như vậy.
Khi tôi gửi hình ảnh cho Hát xem.
Em tôi vẫn không tin nổi là con mình.
Phải chịu nhiều đau khổ đến thế.
Anh Vinh xót xa kể lại.
Anh lý giải, chị Hát không thể lường trước chuyện đó.
Vì thông qua hình ảnh bạn bè bắn tin cho.
Chị thấy bé Vân An vẫn vui vẻ.
Có cuộc sống ổn định bên bố.
Chị Hát vẫn tin rằng.
Trung Thái chăm sóc con cẩn thận.
Dì ghẻ vẫn yêu quý con mình.
Không hình dung nổi là cả hai.
Lại tàn nhẫn như vậy.
Khi nhìn ảnh thi thể con.
Chị Hát quá sốc và vẫn nói với anh trai.
Từ xưa đến giờ Thái không đánh con.
Làm sao lại như vậy được?
Bác ruột bé Vân An cũng cho biết.
Cú sốc quá lớn đã khiến tâm lý.
Của chị Hát không thể ổn định.
Anh khẳng định.
Em gái tôi là người hiền lành.
Chịu thương chịu khó.
Hát cũng đã tìm đủ mọi cách.
Để giành quyền nuôi con.
và đang chuẩn bị tài chính để mua nhà.
Đón Vân An về đoàn tụ.
Bé Vân An rất giống mẹ.
Ngoan và cam chịu.
Con bé không muốn để bố mẹ khổ.
Không muốn mẹ buồn.
Nên cũng không dám chia sẻ với ai.
Bé có nhiều cơ hội để cầu cứu.
Hàng xóm đã có lần hỏi thăm.
Xin số điện thoại của mẹ.
Nhưng con không dám cho.
Gia đình tôi chỉ mong pháp luật.
Xử đúng người đúng tội.
Ai tội đến đâu thì chịu đến đó.
Đó là những chia sẻ rất gan ruột.
Của anh trai mẹ bé Vân An.
Có thể thấy.
Câu chuyện cháu Vân An ở thành phố Hồ Chí Minh.
Bị dì ghẻ Nguyễn Võ Quỳnh Trang.
Cố ý gây thương tích.
Dẫn đến tử vong.
Đã khiến cho dư luận vô cùng phẫn nộ trong những ngày qua.
Bên cạnh số phận bất hạnh.
Của nạn nhân nhỏ tuổi ở địa ngục trần gian.
Nỗi đau của người mẹ ruột.
Cũng làm cho nhiều người phải xót xa.
Những thông tin liên quan đến.
Chị Hát, mẹ ruột của Vân An.
Và cuộc hôn nhân bị ngăn cấm.
Cùng hành trình tìm con gái đầy bất lực.
Và đau đớn khiến ai nghe qua.
Cũng phải nghẹn ngào.
Chị Hát, mẹ ruột của Vân An.
Từng vượt qua sự cấm cản.
Của bố mẹ chồng, kết hôn với Thái.
Nhưng tất cả bi kịch bắt đầu.
Từ khi tiểu tam phá hoại.
Gia đình tan đàn xẻ nghé.
Chia sẻ với chúng tôi.
Chị TN là bạn thân gần nhà chị Hát.
Ở Vũng Tàu đã cho biết.
Chị Hát và Thái từng vượt qua.
Sự cấm cản của gia đình nhà chồng.
Để kết hôn.
Chị Hát xưa lấy Thái.
Là đã bị bố mẹ chồng.
Không thích rồi, kiểu gọi là.
Ghét ra mặt luôn. Nhưng lúc đó.
Thì tình yêu lớn nên vượt qua được.
Hai vợ chồng ở với nhau.
Đến tháng 6 năm 2000.
Mới ly dị. Trước đó.
Hai vợ chồng thuê nhà ở bên Bình Thạnh.
Cũng chỉ là chung cư bình thường.
Không phải cao cấp gì đâu.
Vì Thái đâu có tiền nhiều, nhưng để tiện.
Cho Vân An đi học và không.
Ở cùng ông bà. Chị Hát.
Là người rất biết cách chăm chút nhà cửa.
Vun vén cuộc sống, đi làm.
Cắm hoa, trồng cây.
Chăm sóc con và gia đình.
Là tất cả với chị. Chị N.
Chia sẻ. Tuy nhiên.
Tất cả bi kịch bắt đầu vì sự xuất hiện.
Của Tiểu Tam và thói lăng nhăng.
Của Thái. Sau khi hôn nhân.
Đổ vỡ, chị Hát bị sốc.
Và có giai đoạn rơi vào trầm cảm.
Có quá nhiều biến cố xảy ra.
Khiến chị Hát không thể gặp con thường xuyên.
Tính ra là.
Tháng 6 năm 2020.
Chị Hát ly dị, tự tử.
Có nhiều biến cố quá nên.
Cũng chỉ có thể gặp con hạn chế.
Đừng ai bảo mạnh mẽ được.
Nào gặp cú sốc như vậy xem.
Các bạn có thể vực dậy không? Phải mất.
Cả năm ấy mới có thể vực được.
Đang chồng đang con hạnh phúc.
Phải chia ngả, gặp thêm con Trang.
Ghê gớm nữa, rồi nhà chồng vậy.
Thì sao mà liền mà tinh thần.
Sốc lại được. Rồi chưa kể.
Mùa Covid bắt đầu từ năm 2020, 2021.

Chị N cho biết.
Cũng theo chị N, chị muốn.
Kể rõ mọi chuyện về chị Hát.
Để mọi người hiểu rõ hơn về hoàn cảnh.
Và hiểu rõ vì sao.
Chị không thể gần gũi và.
Bảo vệ Vân An trong hơn một năm qua.
Trước đó chị Hát cho biết.
Chị và Nguyễn Kim Trung Thái.
Đã ly hôn hơn một năm.
Chị sinh được một trai một gái.
Con trai ở với mẹ, con gái là.
Vân An ở với bố.
Kể từ sau khi ly hôn, chị bị chồng.
Cũ ngăn cấm gặp con gái.
Suốt hơn một năm qua, chị chỉ gặp.
Con 2 đến 3 lần.
Thời gian mới chuyển tới trung cư.
Chị Hát thường gọi điện thoại.
Bà giúp việc đưa con gái xuống dưới.
Sảnh trung cư để gặp mặt.
Nhưng ông Thái ngăn cấm và gắn.
Camera trong nhà để giám sát.
Sau đó chị Hát tìm đến trường.
Để gặp con, hai mẹ con.
Ôm nhau khóc rất nhiều.
Thậm chí Thái còn chặn chị trên các tài khoản.
Mạng xã hội để vợ cũ.
Không có chút tin tức gì về con.
Mỗi khi nhớ con, chị Hát lại.
Tìm tới trường, tìm tới trung cư.
Nơi con sống, liên lạc với người.
Giúp việc nhà Thái, nhưng sau này.
Cũng không thể gặp con.
Chị Hát đã phải nhờ những người.
Còn kết nối trên mạng xã hội với Thái.
Để hỏi họ hình ảnh.
Về con gái. Khi xem được hình ảnh.
Con chụp chung của Vân An.
Với Thái và người tình, chị đã.
Nghĩ con gái mình vẫn ổn.
Mà không hề hay biết nỗi đau.
Từng ngày mà con mình đang.
Phải chịu đựng. Anh Nguyễn Quang Vinh.
Là anh trai của chị Hát cũng.
Cho biết, nhiều lần em gái mình.
Đã tìm cách gọi điện thoại, thuyết phục.
Và thậm chí năn nỉ cả người.
Dì ghẻ cho hai mẹ con gặp nhau.
Nhưng người này không đồng ý.
Anh Vinh cũng cho biết, lần cuối.
Người mẹ gặp con là từ tháng 12.
Năm ngoái, cách đây đã một năm.
Lúc đó hai mẹ con gặp nhau.
Tại trường và ôm nhau khóc nức nở.
Lúc đó cháu ôm.
Mẹ khóc và nói một câu.
Mà đến bây giờ tôi nghe lại rất.
Nhiều lần vẫn thấy thương hai mẹ con.
Vân An nói.
Ba đã cấm con không gặp mẹ rồi mà.
Sao mẹ gặp con làm gì?
Và rồi hai mẹ con ôm.
Nhau khóc. Mặc dù còn.
Nhỏ tuổi nhưng cháu rất hiểu chuyện.
Cháu nói với mẹ.
Mẹ ơi, mẹ đừng có khóc, mẹ.
Đừng buồn, mẹ khóc mẹ buồn.
Là Vân An cũng buồn đấy.
Mẹ hứa với Vân An, mẹ đừng khóc.
Đừng buồn nữa nhé.
Anh Vinh nghẹn ngào khi kể.
Về lần cuối hai mẹ con Vân An.
Gặp nhau. Thưa quý vị, nỗi đau.
Mất con rất khó để có thể nguôi ngoai.
Và mẹ Vân An có lẽ.
Sẽ càng đau lòng hơn khi không.
Thể bảo vệ được con mình dưới.
Sự tàn độc mà nhân tình của chồng.
Cũ đã gây ra. Những.
Day dứt đau đớn này sẽ không.
Thể bù đắp được. Nhưng hy vọng.
Rằng một bản án thích đáng, đúng.
Người đúng tội sẽ phần nào.
Làm dịu đi nỗi đau của gia đình.
Nạn nhân. Những thông tin về.
Vụ án trên sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm.
Theo dõi và xin hẹn gặp lại trong.
Những video tiếp theo.